Công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép súng quân dụng.
Ngày 17 tháng 3, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, Công an huyện Quỳnh Nhai đang làm nhiệm vụ tại bản Nong, xã Nậm S, huyện Quỳnh Nhai đã tiến hành kiểm tra gói hàng được giao cho Lường Văn Thủy, trú tại bản Nong, xã Nậm S, phát hiện bên trong có chứa các bộ phận để lắp ghép súng, gồm một báng súng và một ốp lót tay súng làm bằng gỗ.
Thủy khai nhận đã đến để nhận gói hàng trên hộ cho đối tượng Bạc Cầm Tông sinh năm 1992, trú cùng bản chứ không phải là của mình.
Tại cơ quan công an, Bạc Cầm Tông khai nhận số linh kiện trên được mua qua một tài khoản trên mạng với giá 3 triệu 600 nghìn đồng để về săn bắn thú rừng.
Tuy biết là hành vi vi phạm pháp luật nhưng vì ham muốn cá nhân nên Tông đã đặt mua về để sử dụng. Hiện công an huyện Quỳnh Nhai đã niêm phong, tịch thu số linh kiện trên và xử lý.
Đang vận chuyển.
Hơn 6 kg ma túy đá và 3.000 viên ma túy tổng hợp, đối tượng Nguyễn Ánh Ngà sinh năm 1996, trú tại huyện Hương Sơn đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an huyện Hương Sơn và lực lượng hải quan Hà Tĩnh phát hiện bắt giữ.
Vào lúc 0 giờ 40 phút ngày 18 tháng 3, tại tuyến đường trung tâm thuộc tổ dân phố 2 thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Nguyễn Ánh Ngà có biểu hiện nghi vấn.
Khi bị yêu cầu dừng xe để kiểm tra, đối tượng đã bỏ chạy nhưng lực lượng chức năng đã kịp thời bắt giữ.
Qua kiểm tra phát hiện thu giữ 6 kg ma túy dạng đá, hơn 3 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật có liên quan.
Tất cả số ma túy trên được Ngà giấu trong ba lô và dưới cốp xe máy, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Mới đây, Công an tỉnh Nam Định cũng vừa triệt phá một tụ điểm tại quán karaoke, phát hiện 68 nam nữ thanh niên đang sử dụng ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định xác định trong thời gian gần đây.
Tại cơ sở kinh doanh karaoke Hoàng Gia có địa chỉ tại số 57 đường Trần Bích San, phường Trần Quang Khải, thành phố Nam Định.
Do Nguyễn Tiến Xuân làm chủ đã công khai tổ chức hoạt động sử dụng ma túy, thu hút số đông các đối tượng bất hảo đến tham gia.
Gây ra sự bất ổn về an ninh trật tự và coi thường pháp luật.
Đơn vị chúng tôi nhận được nhiều tin báo của quần chúng nhân dân phản ánh về điểm.
Karaoke Hoàng Gia ở số 57 đường Trần Bích San, phường Trần Quang Khải, thành phố Nam Định.
Thường xuyên diễn ra các hoạt động của các đối tượng thanh thiếu niên trên địa bàn tỉnh.
Cũng như các tỉnh lân cận tụ tập về sử dụng ma túy tổng hợp tại các phòng hát karaoke.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xây dựng kế hoạch chi tiết để tiến hành đấu tranh triệt phá vào lúc 0 giờ 15.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, cảnh sát cơ động, công an thành phố Nam Định và công an cơ sở đã đồng loạt ập vào quán karaoke Hoàng Gia, kiểm tra tất cả các phòng hát.
Lực lượng công an đã phát hiện 68 nam nữ thanh niên đang có biểu hiện sử dụng trái phép ma túy.
Thu giữ 13 gói ketamin, 18 viên thuốc lắc, 7 bộ sử dụng ma túy tổng hợp và một số vật chứng khác có liên quan.
Được biết, để qua mặt lực lượng công an, Nguyễn Tiến Xuân cho lắp đặt camera xung quanh và bố trí người cảnh giới.
Khách có nhu cầu sử dụng ma túy tại đây sẽ phải trả số tiền gấp nhiều lần so với việc chỉ hát karaoke bình thường.
Quán sẽ cung cấp loa, đĩa xứ, thẻ cho khách sử dụng ma túy và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Bình sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại phường Cam Phúc Bắc, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Và đối tượng Lâm Văn Hiền, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Là đối tượng Phạm Chí Phong, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại xã Vĩnh Lộc, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, cao 1m66 và có sẹo chấm 2 cm sau đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.